Một cháu bé 13 tuổi cùng chú tại xã Hòa Hiệp, huyện Tân Biên, bàn giao cho công an huyện Tân Biên. Sáng cùng ngày, công an huyện Tân Biên tiếp nhận tin báo của người dân phát hiện phía bên ngoài bờ rào của một nhà máy mủ ở xã Hòa Hiệp, huyện Tân Biên.
Có một tử thi đang nổi trên mặt nước ở đường suối Lặng, là đường dẫn nước thải của nhà máy mủ sau khi được xử lý thải ra môi trường.
Công an huyện Tân Biên đến hiện trường tiến hành điều tra nhận định có thể cả gia đình ba người gặp nạn.
Nên đã yêu cầu phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy hỗ trợ tìm kiếm nạn nhân.
Đến khoảng gần 9 giờ, lực lượng chức năng đã tìm thấy hai thi thể còn lại.
Được biết hai vợ chồng nạn nhân làm nghề cạo mủ cao su, cả gia đình ba người mất tích từ chiều ngày 25 tháng
Công an huyện Tân Biên đang phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Vụ việc xảy ra vào chiều qua 26 tháng 6.
Phát hiện có cháy, hành khách trên xe.
Hô hoán để tài xế dừng lại và tháo chạy, tuy nhiên ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ xe.
Thời điểm cháy, xe ô tô khách đang chạy ở làn giữa.
Vì sự việc xảy ra bất ngờ, lái xe không kịp đánh vào làn khẩn cấp.
Khiến cho giao thông tại khu vực đại lộ Thăng Long bị ủn tắc kéo dài.
Đội cảnh sát giao thông số 11 phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội đã kịp thời có mặt tổ chức sơ tán những người trên xe.
Về khu vực an toàn, phân luồng hướng dẫn phương tiện qua khu vực, vụ việc không có thiệt hại gì về người.
Tòa án nhân dân quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử lưu động vụ án tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một nhà nghỉ ở phường Nại Hiên Đông.
Theo cáo trạng ngày 4 tháng 11 năm 2021, tại phòng 203 ở nhà nghỉ Thùy Lan.
Công an quận Sơn Trà đã bắt quả tang Trương Văn Thành và Nguyễn Đức Huy có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại cơ sở lưu trú và thu giữ ma túy loại metafetamin.
Tại phiên tòa xét xử lưu động, các bị can đã thành khẩn khai báo và căn cứ vào tình tiết giảm nhẹ, Tòa án nhân dân quận Sơn Trà đã tuyên phạt Trương.

Và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu là đối tượng Đinh Văn Tuyển, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Lập Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Bùi Xuân Quý, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, bị công an huyện Châu Đức, tỉnh.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.